Thưa quý vị, câu chuyện về thiếu thuốc, thiếu trang thiết bị vật tư y tế vẫn đang là nội dung nhận được nhiều sự quan tâm lớn từ dư luận cũng như cộng đồng mạng.
Dù đã có rất nhiều giải pháp được đưa ra nhằm tìm cách tháo gỡ những nút thắt đang trói chân trói tay bệnh viện trong việc mua sắm đấu thầu.
Thế nhưng thì các bệnh viện vẫn đang thường trực những nỗi lo về thuốc và trang thiết bị vật tư y tế.
Vâng, càng lo hơn khi hiện nay số ca bệnh mắc virus adeno có xu hướng gia tăng cao, nhiều cơ sở khám chữa bệnh trở nên quá tải.
Như vậy thì tất cả những vướng mắc sẽ khiến cho các bệnh viện gặp rất nhiều khó khăn và người bệnh mất đi cơ hội được chăm sóc, điều trị một cách tốt nhất.
Nhiều yêu cầu giải pháp cần phải được tiến hành đồng bộ để có thể giải quyết được câu chuyện này.
Mở thầu nhưng không có nhà thầu tham gia.
Đây là câu chuyện vừa xảy ra tại Sở Y tế Đà Nẵng khi vừa qua, tỉnh này tổ chức đấu thầu mua sắm tập trung vật tư y tế, hóa chất, sinh phẩm cho các cơ sở y tế công lập năm 2000.
Hiện trước mắt, ngành y tế Hà Tĩnh đã đưa ra một số giải pháp cấp bách cần thiết cho công tác khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, việc sửa đổi các quy định trong đấu thầu nhằm tạo hành lang pháp lý phù hợp với tình hình thực tiễn cho việc mua sắm. Tuy nhiên, việc sửa đổi các quy định trong đấu thầu nhằm tạo hành lang pháp lý phù hợp với tình hình thực tiễn cho việc mua sắm là kiến nghị được đưa ra.
Đây cũng là bài toán chung của ngành y tế hiện nay.
Chủ yếu là bởi vướng quy định về đấu thầu.
Ngành y với các chuyên khoa đặc biệt cần những.
Thiết bị y tế tốt, độ chính xác cao.
Nhưng theo quy định lại phải mua với giá rẻ nhất, hỏi làm sao có được thiết bị tốt nhất.
Có tiền nhưng nhiều bệnh viện không thể mua được thuốc, vật tư y tế do vướng mắc pháp lý trong đấu thầu.
Nếu không cẩn thận có thể rơi vào bẫy.
Luật đấu thầu cho phép chỉ định thầu trong tình huống cấp bách, song chưa rõ định nghĩa như thế nào là tình huống cấp bách.
Bệnh viện mua sắm xong, sau này thanh tra lại bảo không cấp bách thì xử lý thế nào?
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đề nghị các bộ ngành cùng tháo gỡ vướng mắc nhiều vấn đề ngành y tế.
Nhất là các bất cập trong đấu thầu thuốc, vật tư vì quan trọng cho người dân.
Mới đây, tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận về dự thảo luật đấu thầu sửa đổi.
Cho biết, tới đây luật sẽ sửa một số quy định tiêu chí để đảm bảo cạnh tranh trong hồ sơ mời thầu.
Và điều này nhằm hạn chế đấu thầu hình thức, tức quân xanh quân đỏ, gian lận trong đấu thầu.
Tới đây, Bộ Y tế cho biết sẽ sửa thông tư 14 và thông tư 15 nhằm khắc phục tình trạng chậm mua sắm, đấu thầu vật tư y tế, thuốc.
Nhiều ý kiến cư dân mạng kỳ vọng việc gỡ khó cho những vướng mắc về pháp lý sẽ giúp các cơ sở y tế dũng cảm hơn trong mua sắm.
Theo ý kiến cá nhân tôi thì nên bỏ hết cơ chế độc quyền.
Mỗi hãng thuốc, vật tư, máy móc thiết bị nên để nhiều nhà nhập khẩu và phân phối thì mới tạo được sự cạnh tranh sâu hơn.
Bộ Tài chính.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Y tế cần phải lắng nghe ý kiến của các giám đốc bệnh viện, bác sĩ chuyên khoa.
Họ cần loại thuốc nào, vật tư thiết bị y tế nào để giúp dự trù, chẩn đoán và điều trị bệnh hiệu quả nhất.
Mục đích của đấu thầu là tìm ra được những mặt hàng rẻ nhất và chất lượng tốt nhất.
Nhưng tốt nhất sẽ không bao giờ có giá rẻ nhất.
Nên theo tôi, Bộ Y tế cần tham khảo tất cả các bệnh viện lớn xem loại thiết bị vật tư nào đang sử dụng hiệu quả nhất.
Sau khi có danh mục này, Bộ sẽ đàm phán trực tiếp với hãng mua số lượng lớn để được giá thấp nhất.
Trước những diễn biến phức tạp của nhiều loại dịch bệnh, nhất là số trẻ mắc virus adeno đang gia tăng.
Thì việc thiếu thuốc hay thiếu vật tư y tế cũng đang là áp lực lớn đối với các bệnh viện.
Nhiều ý kiến cư dân mạng mong muốn câu chuyện về những nỗi lo xung quanh công tác đấu thầu y tế.
Sẽ nhanh chóng được giải quyết trên tinh thần sức khỏe và tính mạng của nhân dân là trước hết và trên hết.
Cần phải thanh toán nhanh hơn nữa để các bệnh viện tập trung chuyên môn, không bị phân tâm vì cơ chế.
Thêm một ngày chưa gỡ được nút thắt thì người dân khám chữa bệnh sẽ vất vả thêm một chút.
Hy vọng sớm tháo gỡ cho ngành y, các cơ quan quản lý nhà nước phải có giải pháp giải quyết ngay.
Người dân không thể chờ đợi mãi được.
Những động thái tích cực gỡ vướng những khó khăn trong công tác đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế đang được triển khai.
Suy nghĩ, quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ trên.